Mang trong mình dòng máu con lạc cháu hồng nên dù ở bất cứ nơi đâu, những người Việt Nam xa xứ cũng một lòng hướng về Tổ quốc.
Và tự bảo ban nhau phải yêu thương giúp đỡ đồng bào, nhất là đồng bào vùng sâu, vùng xa, vùng chịu ảnh hưởng của thiên tai.
Đã thành thông lệ, từ năm 2011 đến nay, những bước chân hối hả mang yêu thương, tấm lòng sẻ chia của cộng đồng người Việt Nam tại Pháp.
Của ông Nguyễn Thanh Tòng vẫn luôn tìm đến với bà con vùng lũ Hà Tĩnh.
Với mong muốn mang đến cho trẻ em vùng lũ điều kiện học tập tốt nhất, ông Nguyễn Thanh Tòng đã không quản ngại khó khăn.
Vượt quãng đường xa về trực tiếp trao những món quà đầy ý nghĩa cho cô trò trường mầm non Sơn Ninh, Hương Sơn, Hà Tĩnh.
Trường mầm non Sơn Ninh thì là một địa bàn thấp trũng của xã Sơn Ninh, tức là vùng 2. Một năm chịu đến 2 trận lũ quét.
Vì vậy cho nên là xã nhà chủ yếu là đời sống nông nghiệp rất là khó khăn.
Khi nhận được cái món quà của nhà tài trợ của Hội Việt Nam định cư tại Pháp.
Thì nhà trường cảm thấy là sự quan tâm của các cấp lãnh đạo cũng như là Hội người Việt Nam định cư tại Pháp.
Bên cạnh việc hỗ trợ tích cực cho người dân vùng lũ vượt qua khó khăn, ổn định cuộc sống, học tập.
Thời gian qua, Hội người Việt Nam tại Pháp còn tìm đến những gia đình có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Tại các huyện Thạch Hà, Cẩm Xuyên, Can Lộc, Hương Khê để tiếp thêm nghị lực giúp các em vượt khó vươn lên.
Những món quà mang cả giá trị vật chất lẫn tinh thần.
Thể hiện sâu sắc tình cảm gắn bó đoàn kết, trách nhiệm đối với quê hương, đất nước của cộng đồng người Việt Nam tại Pháp. Khi trở về Việt Nam tôi giúp được một những cái gì là tôi rất là sung sướng. Là một là giúp ích cho xã hội, hai là chia sẻ những sự khó khăn. Đấy là một cái điều là tôi rất là hãnh diện. Hội người Việt Nam tại Pháp tiếp tục để hỗ trợ cho đất.
Nước, cho Việt Nam, cho đồng bào của Việt Nam chia sẻ những sự khó khăn. Những nghĩa cử cao đẹp của cộng đồng người Việt Nam tại Pháp đã và đang phát huy truyền thống tương thân.
Tương ái, thương người như thể thương thân của dân tộc.
Đây chính là sợi dây gắn kết người Việt Nam ở trong và ngoài nước.
Cùng chung sức đồng lòng xây dựng đất nước Việt Nam ngày càng giàu mạnh.